Thưa quý vị, thời gian qua bên cạnh việc xử phạt trực tiếp, công tác xử phạt theo hình thức phạt nguội.
Thông qua hệ thống giám sát camera cũng được lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường.
Để phát hiện xử lý kịp thời các hành vi vi phạm trật tự giao thông.
Qua đó nâng cao nhận thức, tính tự giác của các lái xe trong việc chấp hành các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Vâng, tuy bước đầu đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Song quá trình chấp hành quyết định phạt nguội thì vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Cần phải được tháo gỡ trong thời gian tới để tránh gây phiền hà cho người chấp hành quyết định xử phạt.
Vậy những khó khăn đó là gì? Mời quý vị cùng phóng viên câu chuyện giao thông tìm hiểu ngay sau đây.
Vừa hoàn thành hành trình di chuyển qua nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Mới đây, anh Nguyễn Tuấn Hưng ở Hoàn Kiếm, Hà Nội mới nhận được thông báo vi phạm giao thông đường bộ tại địa phận tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên hiện nay anh đang sinh sống và cư trú tại Hà Nội.
Nên việc phải di chuyển quãng đường hơn 500 km để vào Quảng Bình ký biên bản xử phạt đối với anh là điều không thể.
Chính vì vậy, dù công nhận lỗi vi phạm và rất muốn chấp hành quyết định xử phạt.
Nhưng bản thân anh cũng lực bất tòng tâm vì rất nhiều lý do khác nhau.
chính vì vậy dù công nhận lỗi vi phạm và rất muốn chấp hành quyết định xử phạt
nên việc phải di chuyển quãng đường hơn năm trăm linh km để vào quảng bình ký biên bản xử phạt

chính vì vậy dù công nhận lỗi vi phạm và rất nhiều lý do khác nhau
Cũng như anh Hùng, anh Lê Bảo Nghiệp hiện đang là nhân viên lái xe cho một cơ quan nhà nước tại Hà Nội.
Vừa qua khi đến hạn đăng kiểm, anh mới biết mình vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tại địa phận thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Anh đã nhiều lần liên lạc đến số điện thoại được thông báo.
Trên website của cổng thông tin điện tử cục đăng kiểm nhưng đều không liên lạc được.
Hiện tại khi mà tôi đem xe vào đăng kiểm.
Thì tôi mới biết là tôi bị vi phạm lỗi.
Nhưng mà tôi cũng không hề biết là lỗi gì.
Và cái địa điểm vi phạm người ta chỉ thông báo cho tôi là ở địa phận thị xã Hoàng Mai của Nghệ An.
Và đến bây giờ thì tôi không thể làm được đăng kiểm.
Và người ta cho hạn tôi là 15 ngày mà tôi sinh sống ở Hà Nội.
Sẽ rất mất thời gian cho tôi để tôi đi vào trong đó để giải quyết các vấn đề về lỗi vi phạm giao thông này.
Bên đăng kiểm người ta cũng chỉ bảo là tôi là phải.
Đi vào trong đó giải quyết cái vấn đề lỗi này thì người ta mới cho tôi đăng kiểm được.
Mà họ cho tôi cái số điện thoại di động, à cái số điện thoại bàn.
Mà tôi liên lạc từ ngày hôm qua rất là nhiều lần nhưng mà không thể nào liên lạc được.
Thì tôi thấy nghĩ cái vấn đề này nó rất là bất cập.
Bất cập trong cơ chế đóng phạt là điều mà nhiều cánh lái xe đã phản ảnh từ lâu.
Về việc phiền hà và khó khăn trong việc chấp hành quyết định xử phạt.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, phía cơ quan chức năng vẫn chưa có những điều chỉnh.
Để tạo điều kiện cho người vi phạm.
Bên cạnh đó, vẫn còn rất nhiều nguyên nhân khác khiến việc phạt nguội chưa thực sự mang lại hiệu quả như mong muốn.
Đã mua bán xe nhưng mà lâu rồi chưa sang tên chuyển chủ.
Thứ hai là địa chỉ khi mà đi đăng ký họ cung cấp địa chỉ là không rõ ràng.
Chính vì vậy mà Bưu điện Hà Nội sẽ rất là khó phát đến tay người vi phạm cũng như là chủ phương tiện.
Gắn biển số giả hoặc là dùng các cái dụng cụ hoặc là các băng dính, băng keo để họ che lấp biển số hoặc là.
Tô vẽ, kẻ vẽ thêm vào biển số thì khiến cho cái sự nhận diện biển số của cơ quan chức năng là rất khó khăn.
Có một số chủ phương tiện thì cũng cố ý là khi họ nhận được thông báo nhưng mà họ cũng không lên xử phạt.
Nhìn nhận về vấn đề này, các chuyên gia giao thông cho rằng đây là sự thiếu đồng bộ trong cơ sở dữ liệu quản lý phương tiện của các tỉnh thành.
Và để việc phạt nguội thực sự phát huy được hiệu quả thì các thủ tục hành chính đi kèm không thể giải quyết nóng như hiện nay.
Về vấn đề này thì cơ quan quản lý nhà nước tại từng địa phương.
Trong cả nước nên có được cái hệ thống đồng bộ thống nhất để sao cho những người chủ phương tiện ở những địa phương xa.
Có thể được nộp phạt cho dù là người ta vi phạm ở những địa phương cách hàng trăm hoặc hàng nghìn cây số.
Có thể là cho đến nay cái quá trình vận dụng của cơ quan quản lý nhà nước chúng ta chưa phát hiện ra câu chuyện này.
nhưng đến khi vấn đề này xảy ra chúng ta sẽ có thể phát hiện ra câu chuyện này
Và người dân thực sự đứng vào tình trạng khó khăn thì trách nhiệm của cơ quan nhà nước là phải tìm cách tháo gỡ.
Phạt nguội là hình thức xử phạt văn minh, tiện lợi được nhiều nước trên thế giới áp dụng.
Tuy nhiên, để xử phạt nguội mang lại hiệu quả cao thì cần phải được tích hợp và triển khai đồng bộ các hợp phần khác.
Để quy trình xử phạt, từ việc phát hiện vi phạm đến việc hoàn tất các thủ tục xử phạt phải được xuyên suốt.
Để người dân thực sự nhận thức được vi phạm của mình và chấp hành pháp luật thay vì tìm cách lách luật hoặc gặp khó khăn như hiện nay.